Theo tổng hợp từ Chi cục Thủy lợi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam.
Những ngày qua, mực nước đo trên các sông thuộc địa bàn tỉnh Hà Nam như sông Nhuệ, sông Đáy đều vượt mức báo động 3.
Tại các địa bàn các xã ven sông Nhuệ và sông Đáy đã ghi nhận tình trạng nước tràn bờ kè.
Làm ngập hàng trăm hộ dân cũng như là hoa màu của nhân dân.
Tỉnh Hà Nam đã vận hành hơn 180 máy bơm hoạt động hết công suất.
Tình trạng mưa lũ kéo dài kèm theo nước sông dâng cao đã gây thiệt hại không nhỏ đến hoa màu.
Và nhiều diện tích chăn nuôi thủy sản của bà con và làm ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Nhận định tình hình mưa lũ tiếp tục có chiều hướng dâng cao.
Tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các địa phương tổ chức ứng trực kịp thời, khắc phục các tình huống, sự cố.
Các lực lượng vũ trang được huy động gia cố các tuyến đê, giúp nhân dân tập trung khắc phục thiệt hại về hoa màu.
Các địa phương có phương án gia cố tuyến 2, tập trung bảo vệ an toàn đê bối.
Hạn chế mức thấp nhất nước tràn vào khu dân cư, gây thiệt hại về tài sản của nhân dân.